Sáng qua, Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã xem xét cho thôi nhiệm vụ đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 10, nhiệm kỳ 2021-2026 đối với ông Nguyễn Viết Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Đất Quảng.
Theo kết quả, 100% đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam có mặt đã bỏ phiếu thống nhất cho ông Nguyễn Viết Dũng thôi làm đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 10.
Tháng 12 năm ngoái, dư luận xôn xao vụ ông Nguyễn Viết Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Đất Quảng, đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam dùng gậy gốp đánh nữ nhân viên phục vụ sân golf BRG tại thành phố Đà Nẵng.
Sau một tuần xảy ra vụ việc, ngày 13 tháng 12, ông Nguyễn Viết Dũng lên tiếng thừa nhận đã đánh nữ nhân viên phục vụ sân golf và công khai xin lỗi trước dư luận.
Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng sau đó ra quyết định xử phạt hành chính đối với ông Nguyễn Viết Dũng 6 triệu 500 nghìn đồng vì dùng gậy golf đánh nữ nhân viên phục vụ tại sân golf BRG.